Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại tp hcm, các tỉnh phía Nam và một số đơn vị liên quan.
Vụ án đến nay đã khởi tố 21 bị can về các nhóm tội danh nêu trên.
Kết quả điều tra xác định Trịnh Tiến Dũng sinh năm 1973 là đối tượng chủ mưu cầm đầu, tổ chức.
Chỉ đạo các đối tượng tại Việt Nam và nước ngoài sử dụng chứng minh nhân dân giả để thành lập hàng trăm doanh nghiệp ở Việt Nam.
Ký giả chữ ký giám đốc để mở tài khoản ngân hàng, lập hợp đồng mua bán, xuất nhập khẩu cdrom.
Chứa phần mềm và linh kiện điện tử là hàng giả, hàng nhái, hàng đã qua sử dụng.
Với các công ty nước ngoài gồm Mỹ, Hồng Kông, Campuchia, Singapore, Malaysia do Trịnh Tiến Dũng điều hành.
Để hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép 53.562.700.
bốn chín usd ra nước ngoài, đồng thời lợi dụng chính sách của nhà nước về khuyến khích doanh nghiệp xuất khẩu linh kiện điện tử.
Có thuế xuất bằng tạo dựng hồ sơ mua bán trong nước và xuất khẩu linh kiện điện tử có giá trị tranh lệch rất lớn.
Móc nối với các đối tượng tại công ty cổ phần thương mại Sài Gòn Tây Nam lập hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng.
Chiếm đoạt 153 tỷ 266 triệu 234 nghìn 253 đồng tại Cục Thuế tỉnh Tây Ninh.
Và móc nối với các đối tượng tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, lập hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng.
Chiếm đoạt 365 tỷ 547 triệu 441.471 đồng tại Cục Thuế tp Hcm.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an làm rõ một nhóm các đối tượng.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc hoàn thuế giá trị gia tăng.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nghiêm Nhật Nam là tổng giám.
Công ty Cổ phần Thương mại Sài Gòn Tây Nam và Nguyễn Thùy Quyên, trưởng phòng kinh doanh Công ty Cổ phần Thương mại Sài Gòn Tây Nam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tiếp đến, vào ngày 23 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với.
Nguyễn Vũ Bảo Hoàng làm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Nguyễn Ngọc Trường Trinh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Nguyễn Thị Bích Ngọc, trưởng phòng xuất nhập khẩu Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Kiêm giám đốc công ty cổ phần Thủ Đức Gút. 4.
Quan Minh Tuấn, kế toán trưởng Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Năm. Nguyễn Văn Lành, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại An Lành Phát.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Bình Thạnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các thủ tục tố tụng đối với các bị can.
Đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã truy nã quốc tế.
Và đang tổ chức truy bắt đối tượng Trịnh Tiến Dũng để điều tra làm rõ và mở rộng vụ án.
Đồng thời kê biên, phong tỏa, thu hồi nhiều tài sản cho nhà nước.